Theo thông báo chính thức từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ban tổ chức thi Kỹ năng nghề Việt Nam, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã có văn bản thông báo về việc lùi thời gian tổ chức kỳ thi nghề quốc gia lần thứ 11 do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Thời gian tổ chức kỳ thi Kỹ năng nghề quốc gia lần thứ 11 dự kiến được tổ chức từ ngày 7 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Có 32 nghề chính thức sẽ được tổ chức thi, có 3 nghề được tổ chức thi trình diễn, hệ thống chuyển tiếp nhanh, thiết kế thời trang kỹ thuật số và làm bánh mì.
Thông qua kỳ thi tay nghề quốc gia, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp sẽ tuyển chọn thí sinh cho kỳ thi kỹ năng nghề ASEAN lần thứ 13, châu Á năm 2020 và thế giới lần thứ 46 năm 2021.